Công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng thuộc Tổng công ty Hàng hải Việt Nam đã tổ chức lễ khánh thành dự án mở rộng cảng Tiên Sa giai đoạn 2 sau 2 năm thực hiện.
Dự án mở rộng cảng Tiên Sa giai đoạn 2 do công ty cổ phần cảng Đà Nẵng đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng với diện tích gần 60.000 m2.
Dự án bao gồm việc xây dựng hai cầu tàu dài hơn 500 mét với sức nâng đạt 40 tấn, tầm với 40 mét và hạ tầng kỹ thuật đồng bộ đi kèm.
Với sự ra đời của dự án, cảng Đà Nẵng đã sở hữu gần 1.700 mét cầu bến có khả năng tiếp cận tàu hàng tổng hợp trọng tải đến 70.000 DEU.
Tàu container đến 4 đơn vị container hóa, tàu khách loại lớn đến 150 đơn vị dung tải toàn phần.
Hệ thống cầu bến cùng các thiết bị xếp dỡ kho bãi hiện đại góp phần nâng cao năng lực xếp dỡ và chất lượng dịch vụ.
Đồng thời bảo đảm năng lực tiếp nhận hàng hóa qua cảng Tiên Sa lên đến 12 triệu tấn một năm.